các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Em Phạm Thị Thi, 18 tuổi, cùng người bạn là Phạm Văn Tuấn đều ở xã Ba Tô, huyện Ba Tơ, ngồi hóng mát tại công viên Ba Tơ.
Trong khi chuẩn bị về thì một nhóm đối tượng đi trên hai xe máy đến chặn đường.
Nhóm người trên tự xưng là cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đang điều tra vụ trộm cắp tài sản.
Nghi vấn đôi trai gái trên và kiểm tra giấy tờ xe và bảo xe vi phạm không đội mũ bảo hiểm.
Gặp anh là anh hiền, còn nếu mà gặp anh Duy thì chắc là đánh hai đứa trước rồi.
Nói chuyện chứ không nói chuyện như anh.
Nên đối tượng có nói như vậy.
Sau khi khống chế lấy tiền là 250.000 đồng của Thi và Tuấn, số đối tượng trên bỏ đi.
Khoảng 10 phút sau, trên đường đi về thì Thi và Tuấn tiếp tục bị một nhóm người tự xưng là công an đuổi theo chặn đường và bảo phải đưa thêm tiền.
Do không mang theo tiền, Phạm Thị Thi đưa đối tượng trên về nhà lấy tiền.
Khi thấy người nhà tập trung đông, đối tượng tự xưng công an bỏ đi.
Trước vụ việc phức tạp trên, công an huyện Ba Tơ khẩn trương tổ chức lực lượng điều tra làm rõ nhóm đối tượng giả danh công an lấy tài sản của người dân.
Sáng ngày 7 tháng 3, qua sàng lọc thấy nổi lên đối tượng mới ra tù là Dương Minh Cảnh, 26 tuổi, ở tổ dân phố Đá Bàn, thị trấn Ba Tơ.
Đây là đối tượng đã có 3 tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Nhận định được đối tượng sau khi gây án sẽ tìm mọi cách để trốn tránh.
Và đặc biệt là đối tượng này có rất nhiều là kinh nghiệm đối phó lực lượng công an, tại vì đã có hai tiền án rồi.
Nên chúng tôi đã tổ chức lực lượng chốt chặn trên các tuyến đường và có khả năng đối tượng đi ngang qua.
Đặc biệt là hai đầu quốc lộ 24 của huyện, cử lực lượng giao thông và lực lượng công an xã cùng lực lượng điều tra chặn 24 trên 24.
Và cuối cùng thì cũng phát hiện được đối tượng đang đi.
Xe đò để trốn xuống Thạch Trụ để đón xe vào miền Nam. Công an huyện Ba Tơ đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng giả danh công an cưỡng đoạt tài sản của người dân.
Việc bắt giữ những đối tượng giả danh công an đã góp phần trả lại bình yên trên tuyến đường, không để kẻ xấu bôi nhọ hình ảnh công an trong lòng nhân dân.